Nằm trong vùng tam giác tăng trưởng kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Trong những năm qua, tỉnh Thái Bình đã có nhiều nỗ lực và đạt được kết quả đáng kể.
Trong đầu tư phát triển hệ thống hạ tầng giao thông, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là việc xây dựng các tuyến đường bộ đã tạo sự kết nối giao thông giữa Thái Bình.
Với các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông Hồng.
Những năm qua, tốc độ phát triển kinh tế xã hội của Thái Bình tăng nhanh.
Cùng với đó, giao thông vận tải cũng có nhiều đổi mới, phát triển đồng bộ.
Hiện nay, phát triển hệ thống giao thông đang là một mục tiêu quan trọng.
Trong kết cấu hạ tầng kinh tế, phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Nông thôn và xây dựng nông thôn mới.
Tại Thái Bình.
Những năm qua, mạng lưới giao thông của Thái Bình đã từng bước được cải thiện.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Xây dựng đồng bộ kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Nhất là hạ tầng giao thông kết nối giữa các trục giao thông đầu mối trong tỉnh.
Và kết nối với các trung tâm kinh tế vùng quốc gia.
Kêu gọi các nhà đầu tư phát huy mọi nguồn lực trong xã hội.
Trong điều kiện ngân sách còn khó khăn.
Nhiều dự án lớn.
Của Thái Bình đã được triển khai sau khi hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đã đáp ứng được nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Là một trong những công trình giao thông trọng điểm đang được triển khai xây dựng.
Tuyến đường dài 48 km, nền đường chính rộng 22 m, gồm 4 làn xe.
Mỗi chiều có một làn xe cơ giới, một làn xe thô sơ.
Có giải phân cách giữa rộng 1,5 m, hệ thống đường.
Gom hai bên, hệ thống thoát nước, an toàn giao thông.
Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cấp 2 đồng bằng.
Tốc độ thiết kế 100 km giờ, chia làm hai giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 từ năm 2010 đến 2015 triển khai xây dựng hơn 26 km.
Từ xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà đến điểm giao với quốc lộ 10.
Tại khu vực xã An Vinh, huyện Quỳnh Phụ.
Giai đoạn 2 thực hiện từ năm 2015 đến 2020, xây dựng 22 km còn lại.
Giai đoạn 1 của dự án đầu tư xây dựng đường bộ nối hai tỉnh Thái Bình và Hà Nam.
Với cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình với tổng chiều dài trên 26 km đã cơ bản hoàn thành.
Với mức đầu tư trên 4.200 tỷ đồng.
Trong đó giá trị xây lắp là trên 2.500 tỷ đồng.
Công trình được đầu tư theo hình thức BT với nhà đầu tư là liên danh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng và thương mại Phương Anh.
Với công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nam Bắc.
Thời gian qua, đơn vị thi công đã tập trung tối đa nguồn vốn.
Nhân lực vật tư và phương tiện để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Bảo đảm tiến độ và chất lượng.

bảo đảm tiến độ thi công bảo đảm tiến độ thi công
Như là mọi cái kỷ luật trong lao động, về an toàn lao động và chất lượng tiến độ và đảm bảo cho cái công trình nó đạt được cái hiệu quả.
Sau khi vào dự án thì tiếp quản được dự án thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác về cái nguồn vật tư vật liệu.
Khối lượng nó rất lớn, đến mấy triệu khối cát cũng như là cái khối lượng cấp phối.
Cho nên là ngay từ đầu đã được bên chỗ lãnh đạo công ty đã rất chú trọng về công tác vật liệu.
Cái khó khăn thứ hai là về cái tuyến đường là tuyến đường làm mới.
Cho nên là cái vận chuyển cái vật liệu vào thi công thì cũng là rất khó khăn trong cái sử dụng cái đường vận chuyển.
Thì trên những cái chủ trương như thế thì bản thân là công ty cũng đã chú trọng đến việc đấy.
Cho nên là trong cái quá trình thi công thì cũng đã lường hết những cái khó khăn.
Dẫn đến cái thời điểm là cũng thi công là sau khi lường hết những khó khăn thì thi công nó bắt đầu nó thuận lợi dần.
Tiếp theo là cái khó khăn nữa là cái công tác giải phóng mặt bằng.
cũng được sử dụng
Sự chỉ đạo rất quyết liệt từ lãnh đạo Ủy ban tỉnh.
Cũng như là sự phối hợp giữa công ty với lại địa phương.
Thì mặc dù tuyến đường trải dài đi qua ba huyện.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng phối hợp với địa phương rất tốt.
Cũng như là cái sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Ủy ban tỉnh Thái Bình.
Đến là thi công đến thời điểm này là công tác giải phóng mặt bằng cũng đã hoàn thành được cơ bản.
Đáp ứng được cái tiến độ của dự án.
Với cái mục tiêu xuyên suốt là cái chất lượng là cái nền tảng cho sự phát triển của công ty.
Cho nên là chúng tôi đã rất chú trọng cái khâu chất lượng để thi công tuyến đường đạt cái yêu cầu.
Mà của Ủy ban tỉnh Thái Bình đặt ra.
Cũng như là các đơn vị trên tuyến phối hợp giám sát quản lý chất lượng rất là tốt.
Là dự án đầu tư xây dựng công trình cầu Thái Hà vượt sông Hồng giai đoạn 1.
Theo hình thức hợp đồng bot đã được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt dự án từ tháng 9 năm 2014.
Cầu Thái Hà là một trong hai công trình cầu lớn vượt sông Hồng được triển khai xây dựng.
Nhằm từng bước hình thành mạng lưới giao thông vận tải đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch chi tiết.
Tạo sự gắn kết và phát triển kinh tế giữa Thái Bình và các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Dự án có tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là 1.709 tỷ đồng, được đầu tư theo hình thức BOT.
Doanh nghiệp dự án là công ty cổ phần BOT Cầu Thái Hà.
Ban Quản lý Dự án Thăng Long là đại diện cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Tổng công ty tư vấn thiết kế giao thông vận tải công ty cổ phần là đơn vị tư vấn thực hiện lập dự án khảo sát và thiết kế.
Dự án cầu Thái Hà giai đoạn 1 có tổng chiều dài 5,68 km, dài 2.159 m.
Gồm 41 nhịp dầm Super T và 5 nhịp dầm hộp bê tông liên tục, đúc hẫng cân bằng, khẩu độ nhịp chính là 120 m.
Phần đường dẫn dài 3,52 km.
Điểm đầu dự án phía Hà Nam kết nối với tuyến nối hai cao tốc tại km 31+245.
Cầu Thái Hà với cái tuyến đường nối cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình, quốc lộ 1 và cái cầu Hưng Hà sắp sửa là đang triển khai xây dựng.
Nối từ Hà Nam sang Hưng Yên.
Thì sẽ tạo thành một cái mạng lưới giao thông phát triển kinh tế xã hội của khu vực ba tỉnh là Thái Bình, Hà Nam và Hưng Yên.
Đối với cầu Thái Hà thì được đầu tư theo hình thức là BOT, khởi công vào tháng 10 năm 2014 và đến tháng 6 2016 thì đã cơ bản hoàn thành.
Thông xe kết nối được từ tỉnh Thái Bình sang tỉnh Hà Nam. Hiện nay là đang hoàn thiện các cái thủ tục để nhà đầu tư có thể thu phí. Nằm trong cụm dự án tuyến đường tỉnh.
396B, tức đường 217 cũ, là công trình được xây dựng từ cầu Hiệp nối đến quốc lộ 39 thuộc xã Đông Tân, huyện Đông Hưng của tỉnh Thái Bình.
Đây là công trình do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Bình làm chủ đầu tư và chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ cầu Hiệp đến quốc lộ 10 được khởi công từ tháng 12 năm 2012, quy mô đường cấp 3 đồng bằng, chiều dài 12,6 km.
Tổng mức đầu tư 571 tỷ đồng.
Quá trình thực hiện dự án gặp nhiều khó khăn do thiếu vốn và công tác giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, đơn vị thi công đã có nhiều nỗ lực để đẩy nhanh tiến độ ngay khi có mặt bằng để công trình về đích đúng kế hoạch.
Đây là một công trình nâng cấp và cải tạo nên nó rất nhiều gặp nhiều khó khăn vừa trong quá trình vừa đảm bảo thi công vừa đảm bảo giao thông.
Mặc dù khó khăn thế nhưng nhà thầu cũng tập trung nhân lực, vật lực, thiết bị, trang thiết bị để khi mà có mặt bằng đến đâu.
Thì nhà thầu đảm.
Bảo để tiến độ công việc được theo đúng tiến độ.
Dự kiến giai đoạn 2 của dự án từ quốc lộ 10 đến quốc lộ 36 với tổng mức đầu tư 487 tỷ đồng.
Sẽ tiếp tục được triển khai thực hiện ngay trong năm 2016 này.
Đây là dự án có ý nghĩa rất quan trọng nhằm giảm tải cho quốc lộ 5 và quốc lộ 10.
Đặc biệt, trên tuyến quốc lộ 10 hiện nay đang quá tải lớn và thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông.
Sau khi dự án hoàn thành.
Sẽ góp phần từng bước hoàn thiện mạng lưới hạ tầng giao thông của hai tỉnh Hà Nam và Thái Bình.
Mạng lưới hạ tầng giao thông khu vực đồng bằng sông Hồng, đường vành đai 5, vùng thủ đô Hà Nội.
Dự án cũng nối trực tiếp hai tuyến cao tốc lớn của khu vực phía Bắc là Hà Nội, Hải Phòng và Cầu Rẽ Ninh Bình.
Nên tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện tham gia giao thông, phát huy hiệu quả cho hai tuyến cao tốc.
Đồng thời tạo động lực phát triển kinh tế của Thái Bình và các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Nằm giữa các tỉnh Nam Định, Hải Dương, Hưng Yên, Hải Phòng, được bao bọc xung quanh bởi những con sông Hồng, Trà Lý, sông Luộc.
Những năm 90 trở về trước thì Thái Bình được xem như là một ốc đảo, khiến không chỉ việc đi lại gặp khó khăn mà giao thương kinh tế cũng chịu nhiều ảnh hưởng.
Hơn 10 năm nay thì với bước đột phá mang tính giai đoạn lịch sử cùng với nhiều tuyến đường bộ mang tính kết nối được đầu tư xây dựng.
Hàng loạt những cây cầu lớn nối đôi bờ các con sông đã chấm dứt cảnh đò ngang cách trở, phá thế ốc đảo đã góp phần giúp quê lúa có bước chuyển mình ngoạn mục.
Được khởi công xây dựng với quy mô bê tông cốt thép, thiết kế dạng cầu dầm cáp dự ứng lực hỗn hợp. Cầu có chiều dài 740 m, gồm 7 nhịp, mặt cầu rộng 18,5 m, vận tốc thiết kế 60 km/h.
Công trình được xây dựng trên diện tích 3,25 ha thuộc phường Hoàng Diệu và xã Vũ Đông, tổng mức đầu tư trên 505 tỷ đồng do liên danh nhà thầu Tổng công ty Cổ phần Xây dựng Xuân Quang và Công ty Cổ phần 473 dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2016.
Đây là cây cầu dây văng, dầm đúc hẫng hiện đại và lớn nhất của tỉnh Thái Bình nên đòi hỏi kỹ thuật cao. Vì vậy, đơn vị thi công phải tập trung cao nhân lực máy móc thi công, bảo đảm đúng thiết kế và chất lượng của công trình.
Anh em tôi xác định được cái công trình là trọng điểm, cho nên là trong cái thời gian là anh em tôi cũng làm thay ca thay kíp rồi tất cả các cái máy móc.
Rồi là cũng được sự quan tâm của các đồng chí lãnh đạo công ty, rồi các cái sở ban ngành, ủy ban, đặc biệt.
Ủy ban nhân tỉnh thì đã ủng hộ anh em tôi.
Thì trong cái tiến tới để đảm bảo cái tiến độ công trình, chúng tôi đề nghị với các cấp các ngành giống như ban dự án rồi Ủy ban nhân dân tỉnh quan tâm chúng tôi về nguồn vốn này, về giải phóng mặt bằng để đảm bảo cái tiến độ thi công.
Công trình hoàn thành sẽ góp phần đồng bộ hóa tuyến đường vành đai phía Nam của tỉnh Thái Bình, tạo cảnh quan giao thông hiện đại, giải quyết tốt việc lưu thông qua thành phố Thái Bình tới các huyện phía Nam của tỉnh.
Và kết nối với các công trình văn hóa của thành phố. Cùng với cầu Trà Lý, Thái Hà thì rất nhiều công trình đường bộ được đẩy nhanh tiến độ do sự chỉ đạo, hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân các xã tiếp tục rà soát lại các hộ này và sẽ nếu như mà có căn cứ và có tình tiết mới thì huyện sẽ bổ sung vào cái phương án hỗ trợ thêm.
Còn nếu như mà sau khi rà soát rồi mà đối chiếu với các cơ chế chính sách của nhà nước.

Nội dung gì có thể bồi thường hỗ trợ được thì mà các hộ vẫn cố tình thì Ủy ban huyện sẽ tiếp tục lên phương án để mà cưỡng chế các cái hộ còn lại không chấp hành.
Cùng với đó là các công trình giao thông như quốc lộ 10 được nâng cấp thành đường cấp 2, cấp 3 đồng bằng, quốc lộ 39 từ Triều Dương đến cảng Diêm Điền cải tạo theo tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng được 20 km, quốc lộ 37 và cầu sông Hóa, quốc lộ 37B mới được nâng cấp từ đường tỉnh 39B và đường tỉnh 222 lên từ tháng 7 năm 2013.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có 4 tuyến quốc lộ là quốc lộ 10 từ cầu Nghìn đến Tân Đệ, quốc lộ 39 từ cầu Triều Dương đến cảng Diêm Điền.
Quốc lộ 37 từ cảng Diêm Điền đến cầu Phao Hồng Quỳnh, quốc lộ 37B từ cảng Diêm Điền đến phà Cồn Nhất với tổng chiều dài 151 km, trong đó có 61 km đạt tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng, còn lại là đường cấp 4, 5, 6 đồng bằng.
Ngoài ra trên địa bàn tỉnh còn hệ thống đường tỉnh gồm 28 tuyến với tổng chiều dài gần 297 km.
Trong thời gian tới, với việc từng bước đầu tư phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông, bảo đảm phát triển bền vững, liên hoàn, liên kết giữa các phương thức vận tải, gắn với việc bảo vệ môi trường sinh thái, bảo đảm an toàn giao thông, đáp ứng nhu cầu vận tải hàng hóa và hành khách ngày càng cao trên địa bàn.
Những con đường dù lớn dù nhỏ đều được coi là huyết mạch cho sự phát triển của mỗi địa phương và đất nước.
Việc coi trọng đầu tư xây dựng cho những tuyến đường sẽ làm cho huyết mạch được lưu thông, kết nối và phát triển mọi mặt của xã hội.
Chuyên mục Giao thông kết nối xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.